Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ và Nam Bộ có khả năng xuất hiện nắng nóng diện rộng vào giữa và cuối tháng 5, trong đó Tây Bắc và Trung Bộ có khả năng nắng nóng gay gắt.
Sau đợt nắng nóng diện rộng diễn ra vào cuối tháng 4, cả nước sẽ đón một tháng 5 nóng hơn nhiều năm với nền nhiệt cao hơn từ 1 đến 1,5 độ C.
Cơ quan khí tượng nhận định khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ và Nam Bộ có khả năng xuất hiện nắng nóng diện rộng trong tháng 5, tập trung vào giữa và cuối tháng.
Trong đó, khu Tây Bắc Bắc Bộ và vùng núi các tỉnh Trung Bộ có nắng nóng gay gắt.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 5 năm 2019 có khả năng xuất hiện 2 đến 3 đợt không khí lạnh.
Tuy nhiên, cường độ các đợt không khí lạnh sẽ không mạnh và chủ yếu nén giải áp thấp ở phía Bắc, gây ra các đợt mưa rào và dông ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, tập trung vào những ngày đầu tháng và nửa cuối tháng.